Ngày 4 tháng 1, Công an huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk đã tiếp nhận một đối tượng cùng tang vật 109 bánh pháo hoa từ phòng cảnh sát giao thông để điều tra.
Trước đó, chiều ngày 3 tháng 1, trạm cảnh sát giao thông Crongbuk làm nhiệm vụ trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua thị trấn Ea Drang, huyện Ea Leo.
Đã bắt quả tang tài xế Trần Văn Phận, trú tại tỉnh Gia Lai, lái xe khách mang biển kiểm soát 82D 00072, chở theo 109 bánh pháo hoa với tổng trọng lượng 185 kg.
Chiều ngày 4 tháng 1, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk đã bàn giao đối tượng Phận cùng tang vật cho Công an huyện Ea H'leo điều tra xử lý theo thẩm quyền.